Hôm nay, khởi tố 5 bị can liên quan đến sai phạm xảy ra tại Tổng công ty Nông nghiệp Sài Gòn trách nhiệm hữu hạn một thành viên. Di rời 4.200 hộ dân ra khỏi khu vực thượng thành eo.
Bầu, đề án đem tới cuộc sống ổn định cho người dân và là bước ngoặt lớn trong việc bảo tồn giá trị di sản. Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh 24 giờ của truyền hình Công an Nhân dân.
Rất nhiều tin tức thời sự sẽ được chúng tôi chuyển tới quý vị trong những phút tới đây.
Quý vị quan tâm xin đừng chuyển kênh.
Và mở đầu chương trình ngày hôm nay sẽ là những tin tức về an ninh trật tự đáng chú ý trong 24 giờ qua với sự đồng hành của biên tập viên Đinh Hạnh.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tiến hành điều tra vụ án vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí và tham ô tài sản xảy ra tại Tổng Công ty Nông nghiệp Sài Gòn.
Trách nhiệm hữu hạn một thành viên, theo quyết định khởi tố vụ án hình sự số 40 QDC01P4 vào ngày 5 tháng 7 năm 2019.
Và quyết định bổ sung quyết định khởi tố vụ án hình sự số 15 QĐC 01 P4 vào ngày 22 tháng 8 năm 2019 của Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Quá trình điều tra mở rộng vụ án, ngày 9 tháng 7 năm 2020, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã tiến hành các biện pháp tố tụng, ra các quyết định khởi tố bị can.
Lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú và lệnh khám xét về hành vi vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Quy định tại khoản 3 điều 219 Bộ luật Hình sự năm 2015 đối với: 1. Trần Vĩnh Tuyến, sinh năm 1965, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh.
Trần Trọng Tuấn, sinh năm 1969, Phó Chánh Văn phòng Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh, nguyên Giám đốc Sở Xây dựng Thành phố Hồ Chí Minh.
Phan Trường Sơn, sinh năm 1967, Phó Giám đốc Sở Quy hoạch Kiến trúc Thành phố Hồ Chí Minh, nguyên trưởng phòng Phòng Phát triển nhà và Thị trường bất động sản, Sở Xây dựng Thành phố Hồ Chí Minh.
Trần Quốc Đạt, sinh năm 1963, Phó trưởng phòng, Phòng Phát triển nhà và Thị trường Bất động sản, Sở Xây dựng Thành phố Hồ Chí Minh. 5.
Lê Tấn Hòa, sinh năm 1977, chuyên viên phòng phát triển nhà và thị trường bất động sản, Sở Xây dựng tp Hcm.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao vụ 5 phê chuẩn các quyết định tố tụng nêu trên, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã tiến hành các biện pháp tố tụng theo đúng quy định của pháp luật.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án, làm rõ toàn bộ sai phạm của các bị can, cá nhân có liên quan để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Công an thành phố Đồng Xoài đã bàn giao đối tượng Nguyễn Ngọc An, 31 tuổi, trú tại khu phố Tân An, thị trấn Tân Phú, huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước, cho cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Chương Mỹ, thành phố Hà Nội để điều tra về hành vi cướp tài sản.
Trước đó, Công an thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước tiếp nhận Nguyễn Ngọc An đến đầu thú về tội cướp tài sản.
An khai nhận do đầu tư buôn bán bất động sản tại tỉnh Bình Phước bị thua lỗ khoảng 7 tỷ đồng, cho nên đã nghĩ đến cách ra Hà Nội để tiếp cận một người phụ nữ trước đó An quen qua mạng xã hội để cướp tài sản.
Vào chiều ngày 25 tháng 5, An mang theo dao và dây dù đến tòa nhà nơi mà người phụ nữ này làm việc và chờ ở đó.
Cho đến khoảng 18 h 30 phút cùng ngày, An phát hiện người phụ nữ và một người bạn lên một chiếc xe ô tô.
An đã nhanh chóng lẻn lên ghế sau, dùng dao khống chế, trói tay hai cô gái rồi đẩy ra ghế sau.
Và điều khiển xe ô tô chạy tiếp, đồng thời yêu cầu nạn nhân đưa tiền.
Lợi dụng đối tượng mất cảnh giác, hai cô gái đã tự cởi dây chói cho nhau và đến công an huyện Chương Mỹ trình báo.
Biết không thể trốn tránh được trách nhiệm nên sau đó Nguyễn Ngọc An đã ra đầu thú.
Đối tượng đang tổ chức tham gia đá gà ăn thua bằng tiền vừa bị lực lượng cảnh sát hình sự, cảnh sát cơ động công an tỉnh Trà Vinh phối hợp với công an huyện Cầu Kè bắt quả tang tại khu đất vườn thuộc ấp Cả Trương, xã Phong Thạnh.
Huyện Cầu Kè.
Các đối tượng có độ tuổi từ 19 đến 69, trú tại các huyện Cầu Kè, Càng Long, Tiểu Cần, tỉnh Trà Vinh và tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu. Kéo được chưa mơ ước giấy à?
Trong số này có nhiều đối tượng đánh bạc mang tính chất chuyên nghiệp.
Tăng vật thu giữ tại hiện trường gồm 9 con gà, 30 điện thoại di động và nhiều dụng cụ có liên quan.
Qua kiểm tra trên người các đối tượng, lực lượng công an đã thu giữ trên 300 triệu đồng.
Điểm đánh bạc này diễn ra khoảng 2 tháng nay, có người phục vụ bán ăn uống tại chỗ.
Ngoài ra, để tránh bị công an phát hiện, các đối tượng còn thuê người canh giữ tại các ngõ ra vào khu vực.
Ông Nay Phi La, Giám đốc Sở Y tế tỉnh Đắk Lắk cho biết vừa ghi nhận thêm 2 trường hợp dương tính với vi khuẩn bạch hầu trên địa bàn huyện Madurak.
Và đây là ổ bạch hầu thứ hai xuất hiện tại tỉnh Đắk Lắk.
Trường hợp thứ nhất là bệnh nhân Vàng A Bình, 16 tuổi, là người dân tộc Hơ Mông.
Trú tại thôn 7, xã Cư Cơ Hóa, huyện Madurak, tỉnh Đắk Lắc.
Và theo lời khai vào ngày 8 tháng 7, bệnh khởi phát với các triệu chứng như sốt kèm theo đau họng, mệt mỏi.
Vào ngày mười tháng 7, bệnh nhân đi khám tại trung tâm y tế huyện Madurak và được hướng dẫn nhập viện theo dõi.
Trường hợp thứ hai là em Giàng Xeo Chứ, 16 tuổi, dân tộc Hơ Mông.
Em Giàng Xeo Chứ là người nhà của bệnh nhân Vàng A Bình và trực tiếp chăm nuôi bệnh nhân Bình tại trung tâm y tế huyện Madurak.
Và hiện tại bệnh nhân được chuyển lên Bệnh viện Đa khoa vùng Tây Nguyên.
Hiện các ngành chức năng đã khoanh vùng, lập chốt chặn cách ly thôn 7 xã Cư Cơ Róa để phòng chống lây lan bệnh bạch hầu.
Sở Y tế cũng đã chỉ đạo điều tra giám sát và sử dụng kháng sinh dự phòng cho các trường hợp tiếp xúc gần.
Phun hóa chất tại hộ gia đình bệnh nhân và các hộ xung quanh.
Thưa quý vị và các bạn, đề án di rời 4.200 hộ dân ra khỏi khu vực Thượng Thành Eo Bầu của Ủy ban nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế.
Là một đề án mang tính lịch sử bởi không chỉ cuộc sống của người dân được ổn định.
Mà đây được xem là một bước ngoặt trong việc bảo tồn giá trị di sản văn hóa Huế.
Hai cổng gạch cổ nằm trong khu vực cửa Đông thành Thủy Quan vừa được phát lộ có giá trị rất cao.
Về mặt kiến trúc và quân sự dưới triều nhà Nguyễn là một minh chứng rõ nét.
Sau khi một nhà dân được di dời ra khỏi khu vực Thượng Thành thuộc phường Thuận Lộc, thành phố Huế.
Một cổng thành cao 1 mét và được xây dựng theo hình thức cổng vòm đã được phát lộ.
Cách đó vài trăm mét, chiếc cổng thứ hai nằm khuất sau một nhà dân đang chờ giải tỏa cùng với thiết kế tương tự.
Vì không biết đến giá trị của hai chiếc cổng này nên người dân trước đó đã dùng gạch xây lấp lại.
Nay đã biết đến giá trị của hai công trình này, người dân ở đây mong muốn sớm được di dời để trả lại công năng ban đầu của di tích. Muốn đi thật sớm.
Để sớm trở lại cái mặt đẹp cho cái kinh thành Huế, vì đây là một cái thủ kinh đô cuối cùng của triều Nguyễn.
Cũng như là trên thế giới chắc lẽ là chỉ còn kinh đô Huế chúng ta là còn như hình nguyên vẹn.
Theo thông tin từ Trung tâm Bảo tồn Di tích Cố đô Huế, đây là hai cửa đặt pháo của Đông Thành Thủy Quan.
Cùng với 13 pháo môn khác đã tạo nên một hệ thống phòng thủ khá chắc chắn.
Đây cũng chính là tầm nhìn phòng thủ quân sự quan trọng của triều Nguyễn.
Từ những giá trị mà hai công trình này mang lại, nhiều nhà nghiên cứu cho rằng.
Cần sớm có biện pháp để vừa song hành hai nhiệm vụ di dời dân cư và bảo tồn di tích.
Tôi nghĩ việc di dời kinh thành Huế, di dời dân cư trên kinh thành Huế là mới bước đầu khởi động.
Cùng với cái việc khởi động này thì theo tôi, nếu người dân di dời đến đâu.
Phải sang dọn ngay tại đó để làm xuất lộ ba cái lớp của Thượng Thành.
Tường Thành không phải là một mặt bằng 21, 22 mét mà nó chia làm 3 tầng.
Rồi sát đó là khu vực eo bầu, nó có cả một cái đường gọi là đường vận binh.
Tức là lính di chuyển lên hoặc đưa đài pháo ra đây.
Và các cái pháo nhãn trên đó cần phải tiếp tục được sửa chữa.
Tiếp tục khảo sát, nếu cần thiết ở những vị trí quan trọng có thể là phải khai quật khảo cổ học.
Đây tôi nghĩ là một những điểm rất là mừng.
Tại vì người dân, những nhà nghiên cứu lịch sử, nghiên cứu di tích có dịp.
Từng kiến chân mắt những cái công trình di sản trong hệ thống kinh thành Huế.
Và theo thông tin của Trung tâm Bảo tồn Di tích Cố đô Huế.
Thì quá trình nghiên cứu cũng đã ghi chép trong sổ sách trong hệ thống kinh thành Huế.
Tuy nhiên một cái.
Một hình ảnh thực tế mà đang được mở ra sau khi phát lỗ thì mọi người rất quan tâm.
Và tôi nghĩ đây là một trong những điểm nhấn quan trọng là để phát huy cái giá trị di tích.
Sau khi mà di dời dân cư khu vực này.
Tôi nghĩ đây là một điều hết sức quan trọng.
Có thể nói, từ bước đầu khởi động dự án di dời dân của Ủy ban Nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đã đem đến nhiều tín hiệu tích cực.
Hai cổng thành vừa phát hiện là một bổ sung, góp phần ngày càng hoàn thiện.
Hệ thống kiến trúc của quần thể di tích Cố đô và mở ra sự hy vọng.
Về sự xuất lộ của nhiều di tích còn lẩn khuất đâu đó trong nền móng nhà cửa của người dân.
Khi tiếp tục thực hiện di dời.
Và đáng mừng hơn bao giờ hết là hệ thống kiến trúc kinh thành Huế.
Dần được trả về với đúng chức năng tên gọi của nó.
Thưa quý vị và các bạn, không chỉ dừng lại ở việc bảo tồn giá trị di sản văn hóa.
Mà dự án này còn có ý nghĩa nhân văn trên nhiều phương diện.
Chính vì thế mà dự án đã nhận được sự quan tâm chung sức của hàng trăm tấm lòng.
từ các người dân
Các mạnh thường quân với mong muốn giúp cho người dân nghèo sớm ổn định.
Khi đến với nơi ở mới.
Và đó cũng là động lực để tỉnh nhà vượt qua nhiều khó khăn.
Vốn là nỗi trăn trở của chính quyền địa phương khi triển khai thực hiện đề án.
Khu tái định cư Bắc Hương Sơ, thành phố Huế.
Hàng trăm ngôi nhà hai tầng khang trang đang dần được hoàn thiện mỗi ngày.
Đây là niềm mơ ước về chốn an cư lạc nghiệp trong mấy chục năm ròng.
Sống mòn bên di tích của 575 hộ dân được di dời trong.
Giai đoạn 1.
Ra đây là coi như là gì rất vui vẻ, rất là hãnh diện, rất là gì quá mừng luôn, quá quá là tuyệt vời luôn, trên tuyệt vời luôn, hơn là gì trúng một cái đúc đắc. Địa điểm mới rất thuận tiện cho người dân sinh sống với một cái khu là coi như là đô thị mới.
nên ngày hôm nay dì ra đây là dì rất vui vẻ rất là hạnh viên
rất là dì quá mừng quá là tuyệt vời tên tuyệt vời luôn

Bên cạnh những ngôi nhà mới khang trang như gia đình bà Huệ, ông Thành thì vẫn còn không ít hộ dù đã được áp dụng khung chính sách đặc biệt, nhưng số tiền đền bù.
Vẫn không thể cất được nhà. Chính vì thế, Ủy ban nhân dân.
Bão xuống Vũng Tàu, hiện công an đã lập biên bản xử lý các trường hợp vi phạm.
Trong đó 4 người bị phạt 9 triệu đồng.
Cũng trong rạng sáng nay ngày 12 tháng 7, hai nam thanh niên chở nhau trên xe máy.
Chạy vào đường cấm rồi va chạm với xe container khiến cả hai bị thương vong.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng gần 1 giờ sáng, hai thanh niên đi xe máy chạy vào làn đường.
Dành cho ô tô trên quốc lộ 1 hướng từ cầu vượt Trạm 2 về cầu vượt Linh Xuân.
Khi đến gần cột đèn giao thông trước đoạn cổng trường Đại học Nông Lâm tp hcm.
Thuộc phường Linh Trung, quận Thủ Đức thì va chạm với xe container biển số tỉnh Tiền Giang.
Do anh Võ Thành Minh, 32 tuổi, cầm lái chạy cùng chiều.
Sau cú va chạm làm hai thanh niên ngã xuống đường, hậu quả khiến một nạn nhân bị thương rất nặng ở đầu.
Tử vong tại chỗ. Người thanh niên còn lại được đưa đi bệnh viện cấp cứu trong tình trạng nguy kịch.
Công an quận Thủ Đức đã khám nghiệm xong hiện trường và đang làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn.
Thưa quý vị, nếu không có gì thay đổi, Thành phố Hồ Chí Minh sẽ thu phí ô tô lưu thông vào trong khu vực trung tâm thành phố.
Trong giai đoạn 2021-2025, đồng thời phân vùng kiểm soát khí thải kết hợp với thu phí ô nhiễm môi trường.
Giai đoạn 2021-2030 nhằm kết hợp đi đôi với việc hạn chế phương tiện cá nhân tham gia giao thông.
Theo đó, sau khi được Hội đồng Nhân dân thành phố thông qua, Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh sẽ xây dựng kế hoạch.
Thực hiện ngay trong tháng 7 để triển khai đề án.
Tổng kinh phí thực hiện đề án dự kiến gần 393.800 tỷ đồng, bao gồm các dự án đang triển khai.
Hoặc có chủ trương đầu tư, trong đó ngân sách nhà nước khoảng hơn 47 tỷ đồng.
Còn lại là các nguồn lực từ xã hội hóa hoặc vốn ODA.
Song song đó là nhóm giải pháp hỗ trợ như quy hoạch đô thị theo hướng đa trung tâm.
Nhằm kéo giảm mật độ dân cư ở khu vực trung tâm, tạo nguồn thu hỗ trợ phát triển giao thông công cộng.
Thực hiện các dự án giao thông thông minh, tổ chức thêm không gian đi bộ ở trung tâm thành phố.
Sắp xếp giờ làm việc, giờ học lệch ca.
Trước đó, Sở Giao thông Vận tải thành phố đề xuất xây dựng 34 cổng thu phí bao quanh khu vực.
Quận 1, quận 3 và giáp ranh quận 5, quận 10, được giới hạn bởi các tuyến đường Hoàng Sa, Nguyễn Phúc Nguyên.
Giao với Cách mạng tháng 8, 3 tháng 2, Lê Hồng Phong, Lý Thái Tổ, Nguyễn Văn Cừ, Võ Văn Kiệt, Tôn Đức Thắng.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, thức ăn đường phố luôn tiềm ẩn nguy cơ mất an toàn thực phẩm.
Do khó kiểm soát được nguồn gốc thực phẩm, điều kiện kinh doanh không đảm bảo vệ sinh.
Việc thanh tra kiểm tra an toàn thực phẩm cũng như quản lý đối với loại hình thức ăn đường phố.
Cần phải được tiến hành thường xuyên.
Thức ăn được chế biến sẵn không che đậy bày bán ở những nơi ô nhiễm.
Nơi chế biến và bán món ăn ở ngay khu vực cống thoát nước và nơi chứa rác thải.
Sử dụng găng tay bốc nguyên liệu sống, thức ăn chính cho khách. Đặc biệt, nguyên liệu chế biến thức ăn đường phố thường không rõ nguồn gốc.
Đó là những gì luôn có ở những hàng bán thức ăn đường phố tại thành phố Hồ Chí Minh.
Thời gian qua, không ít những vụ ngộ độc thực phẩm xảy ra tại thành phố Hồ Chí Minh.
Phải kể đến nguyên nhân xuất phát từ thức ăn đường phố.
Theo thống kê sơ bộ hiện nay, trên địa bàn thành phố có khoảng 20.000 cơ sở kinh doanh thức ăn đường phố.
Với khoảng 24 người hành nghề.
Sau thời gian tạm lắng vì dịch Covid-19 thì nay các hàng quán thức ăn đường phố đã hoạt động sôi động trở lại.
Em bán cho công nhân chủ yếu.
Em có che đậy nhưng mà tại mấy ngày đây là đô thị người ta hay đi dẹp đó.
Thành ra là em chứ còn bàn ghế thì mình cũng để mình bán đàng hoàng.
Họ không có biết cách bảo quản thực phẩm.
Quan trọng là không biết cách bảo quản.
Thứ hai là khi họ chế biến thì họ không có những cái dụng cụ và trang thiết bị tốt và thật sự sạch sẽ.
Để mà chế biến ra những cái loại thực phẩm.
Nguy cơ tiềm ẩn mất an toàn thực phẩm là vậy.
Nhưng việc chọn thức ăn đường phố lại phổ biến với nhiều người do tính tiện lợi đa dạng và giá lại rẻ.
Nhằm cải thiện điều kiện thức ăn đường phố trong năm 2020.
Ủy ban Nhân dân tp Hcm tiếp tục tăng cường công tác tuyên truyền, phổ biến các quy định.
Về đảm bảo an toàn thực phẩm cho người kinh doanh thức ăn đường phố.
Bên cạnh đó, tiếp tục tổ chức tập huấn công tác quản lý.
Nghiệp vụ giám sát, kiểm tra, xử lý vi phạm hành chính.
Hướng dẫn sử dụng xét nghiệm nhanh cho cán bộ quản lý an toàn thực phẩm.
Ở các quận quyện, phường xã, thị trấn.
Bên cạnh đó, hỗ trợ các phường xã thị trấn trong công tác quản lý thức ăn đường phố định kỳ thường xuyên. Ban quản lý an toàn thực phẩm thì cũng phối hợp cùng các quận huyện để thứ nhất là xây dựng những cái tuyến đường, tuyến phố, rồi ngay trường học, cái thức ăn đường phố điểm. Mà cái điểm này tức là sao? Phải bảo đảm các yếu tố về nguồn gốc của thực phẩm, có giấy tờ nguồn gốc xuất xứ rõ ràng và cũng là đối.
Cho chúng tôi đi lấy mẫu kiểm nghiệm nó xem là có chứa chất độc hại hay không.
Về những cái phương tiện để che chắn gió bụi.
Thí dụ để trong tủ kính, không tiếp xúc trực tiếp, không có coi như là đấy bị khói bụi ở bên ngoài.
Thì ở đây là chúng tôi cũng phối hợp cùng với các quận huyện.
Và một phần thì cũng trang bị để cho người hành nghề.
Thì tất cả những cái này thì đang được tiến hành.
Hiện nay là thời điểm mùa hè nắng nóng, thức ăn càng dễ bị ôi thiêu hư hỏng.
Rất dễ dẫn đến ngộ độc thực phẩm.
Bên cạnh việc tăng cường công tác.
Kiểm tra xử lý của các cơ quan chức năng.
Người dân cần chú trọng chọn mua thực phẩm ở những nơi uy tín.
Thực phẩm rõ nguồn gốc xuất xứ.
Nhằm đảm bảo sức khỏe cho bản thân và gia đình.
Việc bị trật khớp, gãy xương tay chân là những chấn thương dễ mắc phải.
Thay vì đến bệnh viện điều trị.
Nhiều người lại tìm đến những thầy lang để bó thuốc.
Không ít người đã phải đánh đổi sức khỏe.
Thậm chí là mạng sống bởi tin vào cách chữa bệnh này.
Mất 5 giờ, các bác sĩ ở Bệnh viện Đa khoa Trung ương Cần Thơ.
Mới phẫu thuật lấy khối bú xương trên cánh tay của người phụ nữ này.
Bốn tháng trước, chị té chống tay phải xuống đất.
Dù đã được một bệnh viện ở tp hcm chỉ định phẫu thuật.
Nhưng chị lại về quê cậy nhờ một thầy lang.
Ổng nắng nắng xong bẻ cái góp, lúc đó em xỉu ngang, em khóc quá trời.
Lúc đó đau khóc.
Thì từ đó sau cái nó đau em nằm chỗ cái vận động nó khó khăn.
Trước đó, bệnh nhân cũng đã hai lần tìm đến những thầy lang khác tại địa phương.
Đến lần thứ ba, cánh tay sưng to đau nhức ngày đêm.
Chị mới đến Bệnh viện Đa khoa tỉnh Cà Mau điều trị.
Phát hiện bướu xương, các bác sĩ ở đây đã đề nghị người nhà chuyển chị lên bệnh viện tuyến trên.
Đi Thầy Lang á, bốc thuốc thì nó rẻ tiền.
Bị vì dưới quê thì cũng không có tiền nhiều.
Chừng nào mà đến đổi không được thì người ta mới đi bác sĩ.
Theo Bệnh viện Đa khoa Trung ương Cần Thơ, gãy xương không khó điều trị.
Do bệnh nhân để các thầy lang đắp thuốc, sửa trật khớp quá lâu.
Nên vết thương đã biến chứng tạo thành bướu xương.
Nếu không kịp điều trị, bệnh nhân có thể mất luôn cánh tay, thậm chí mất mạng.
Nếu mình đi Thái Lan vườn thì họ không có chuyên môn.
Họ sẽ làm nặng nề hơn cái tổn thương đó.
Khi bệnh nhân đến với bác sĩ thì cái tổn thương đó nó đã diễn tiến rất là phức tạp.
Rất là nặng nề.
Lúc đó đến sẽ cân nhắc đến cái chuyện mà cứu tính mạng hay là cứu chi.
Để bảo vệ sức khỏe.
Người dân khi bị gãy xương tay, chân cần đến bệnh viện khám chữa.
Bằng kiến thức và các thiết bị hiện đại.
Các bác sĩ sẽ chẩn đoán, đưa ra phương pháp chữa trị phù hợp.
Thay vì cậy nhờ những thầy lang không có bất kỳ kiến thức y khoa nào.